Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An vừa kiểm tra một chiếc container đã phát hiện và bắt giữ một lô hàng trị giá hơn 1 tỷ đồng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ ngày 9 tháng 6, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã tiến hành kiểm tra hành chính một xe container lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Đã phát hiện trên xe chở gần 400 thùng hàng, bao gồm các mặt hàng gia dụng và các loại đồ chơi trẻ em có nguồn gốc từ nước ngoài, với tổng trị giá ước tính hơn 1 tỷ đồng.
Lái xe Võ Thành Văn, trú tại tỉnh Bình Định, đã không xuất trình được giấy tờ liên quan đến nguồn gốc số hàng trên, đồng thời khai nhận đã chở thuê lô hàng trên cho một chủ hàng từ cửa khẩu Lào Cai vào miền Nam để tiêu thụ.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.